Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 7 tháng 5, đúng dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và những nội dung sau đây sẽ mở đầu cho chương trình chào ngày mới của chúng tôi.
Quý vị thân mến, khẳng định tầm vóc vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh Điện Biên Phủ như là một cái mốc trói lọi bằng vàng của lịch sử.
Nó ghi rõ nơi chủ nghĩa thực dân lăn xuống dốc và tan rã.
Đồng thời, phong trào giải phóng dân tộc khắp thế giới đang lên cao đến thắng lợi hoàn toàn.
Chiến thắng vang dội ấy không chỉ là tấm gương phản chiếu sức mạnh vô địch của dân tộc Việt Nam.
Mà còn cho thấy tầm vóc và giá trị thời đại của một trong những sự kiện.
Đã làm rúng động lịch sử nhân loại trong thế kỷ 20.
Tập đoàn cứ điểm hùng mạnh Điện Biên Phủ, giới cầm quyền Pháp, Mỹ đã đặt cược ở cửa trên rằng Pháp chắc thắng lợi ở Điện Biên Phủ.
Chiều ngược lại, Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phân tích sâu sắc thế chiến lược giữa ta và địch trên chiến trường, đánh giá đúng lực lượng đối sánh giữa hai bên và nhận định chính xác thời cơ giành thắng lợi quyết định cho cuộc kháng chiến lâu dài đã đến. Đồng thời, xem Điện Biên Phủ là điểm quyết chiến chiến lược có tính quyết định đến cục diện cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Khi mà phân tích về tình hình địch, lãnh tụ Hồ Chí Minh có dùng một hình tượng.
Xòe nắm tay ra và làm động tác là bẻ đi từng ngón.
Và người cũng có nói là quân Pháp được ví như một cái nắm đấm nó mạnh như thế.
Thế nhưng mà ta sẽ tìm cách là bắt nó phải xòe cái nắm đấm nó ra.
Vượt qua vô vàn khó khăn, gian khổ.
Để chuẩn bị nhân lực, vật lực cho chiến trường.
Ngày 13 tháng 3 năm 1954, quân ta nổ súng tấn công tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3 năm 1954, quân ta đã tiêu diệt gọn cứ điểm.
Him Lam và Độc Lập, bức hàng cứ điểm Bản Khéo, phá vỡ hệ thống phòng ngự trên hướng Bắc và Đông Bắc.
Đồng thời mở toang cánh cửa tiến công vùng lòng chảo và khu trung tâm.
Hai tiểu đoàn tinh nhuệ nhất của địch bị tiêu diệt gọn.
Một tiểu đoàn khác và ba đại đội Ngụy Thái tan rã.
Tiếp đó, từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4 năm 1954, quân ta đồng loạt tiến công tại các cứ điểm phía đông.
Phân khu trung tâm, ta khống chế được phần lớn các cao điểm phía đông, phát triển trận địa tới sát sân bay.
Thắt chặt vòng vây, chia cắt, khống chế các khu vực còn lại trong tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Kiểm soát sân bay Mường Thanh, hạn chế tiếp viện của địch cho tập đoàn cứ điểm.
Thừa thắng xông lên, từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Quân ta đánh chiếm các cứ điểm còn lại ở phía đông, diệt một số cứ điểm phía tây.
Và mở đợt tổng công kích, tiêu diệt toàn bộ tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Tướng Đờ Cát cùng toàn bộ bộ tham mưu của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ đã bị bắt sống.
Chiến dịch Điện Biên Phủ toàn thắng.
Từ chỗ nhận thức Võ Nguyên Giáp có giỏi thì đến đánh Điện Biên Phủ.
Hay Việt Minh sẽ bị đánh tan ở Điện Biên Phủ?
Đến việc chấp nhận Điện Biên Phủ là thất bại to lớn nhất.
Từ ngày Pháp đầu hàng Đức năm 1945.
Cái kết dành cho mưu đồ toan tính của thực dân Pháp.
Đã được trả lời một cách song phẳng và đanh thép trên chiến trường Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là bản hùng ca của một cuộc chiến tranh nhân dân thần kỳ.
Đã được ghi vào lịch sử dân tộc như một Bạch Đằng, một Chi Lăng hay một Đống Đa trong thế kỷ 20.
Và đi vào lịch sử thế giới như một chiến công trói lọi.
Đột phá thành trì của hệ thống nô dịch thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc.
Chiến thắng Điện Biên Phủ tạo cơ sở căn bản và quyết định cho việc đi đến ký kết hiệp định.
Geneva về đình chỉ chiến sự ở Việt Nam. Chiến thắng vĩ đại này đã đánh dấu chấm hết cho sự.
Ngoan cố, hiếu chiến của thực dân Pháp và đế quốc Mỹ trên bàn hội nghị, buộc chính phủ Pháp cùng.
Các bên tham dự, trừ đế quốc Mỹ, phải ngồi vào bàn nghị sự, ký hiệp định Geneva, đình chỉ chiến.
Sự ở Việt Nam vào ngày 21 tháng 7 năm 1954. Đây cũng là chiến thắng quyết định thắng lợi của ta.
Trên mặt trận ngoại giao, nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, góp phần chấm dứt cuộc.
Chiến tranh xâm lược của thực dân Pháp ở Việt Nam. Cuối năm 1952, chỉ thị của Trung ương giao cho Yên.
Bái nhiệm vụ mở đường 13A từ Tuyên Quang đi qua Yên Bái tới Sơn La để phục vụ mặt trận Điện Biên.
Phủ, với nòng cốt là đơn vị công binh và các lực lượng thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Cùng nhân dân các huyện thị của tỉnh Yên Bái, ngày đêm đục đá san đồi.
Xây dựng tuyến đường phục vụ cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng với bến phà Hiên qua sông Chảy, trên tuyến đường 13A còn bến phà Âu Lâu.
Một trong những điểm trung chuyển quan trọng cho mặt trận Điện Biên Phủ. Những chiếc phà thô sơ.
Tại bến phà Âu Lâu đã vận chuyển hàng triệu tấn xe máy, vũ khí, khí tài, lương thực cùng hàng vạn bộ.
Đội chủ lực vượt sông an toàn.
yên bái trung truyền quốc tế điện biên phủ xây dựng tuyến đường phục vụ mặt trận điện biên phủ

tại bến phà âu lâu đã vận chuyển hàng triệu tấn xe máy vũ khí khí tài lương thực cùng hàng vạn bộ
đội chủ lực vượt sông chảy trên tuyến đường mười ba a còn bến phà âu lâu
một trong những điểm trung chuyển hàng triệu tấn xe máy vũ khí khí tài lương thực cùng hàng vạn bộ
đội chủ lực vượt sông chảy trên tuyến đường mười ba a còn bến phà âu lâu
một trong những điểm trung chuyển hàng triệu tấn xe máy vũ khí khí tài lương thực cùng hàng vạn bộ
đội chủ lực vượt sông chảy trên tuyến đường mười ba a còn bến phà âu lâu
một trong những điểm trung chuyển hàng triệu tấn xe máy vũ khí khí tài lương thực cùng hàng vạn bộ
đội chủ lực vượt sông chảy trên tuyến đường mười ba a còn bến phà âu lâu
Suất lớn về cây công nghiệp, cây ăn quả, rau hoa và trung tâm năng lượng tái tạo của cả nước. Hình.